Cách hành chính về đầu tư, kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ, kiến nghị nhà nước đầu tư cho nghiên cứu khoa học và giáo dục có trọng tâm, trọng điểm, xem xét nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học, giáo dục, vì đây là cái gốc của sự phát triển. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận các ý kiến phát biểu của đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Singapore và nhấn mạnh các vấn đề bà con nêu là xác đáng và Quốc hội đã ban hành các luật như về chuyển giao công nghệ, hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trung ương đã ban hành nghị quyết về phát triển kinh tế tư nhân. Theo Chủ tịch Quốc hội, Quốc hội sẽ giám sát để các luật này đi vào cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị bà con tiếp tục là những hạt nhân tích cực để vun đắp mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Singapore ngày càng phát triển tốt đẹp và đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã trao tặng bằng khen cho Đại sứ Nguyễn Tiến Minh vì đã có thành tích xuất sắc trong hoạt động xúc tiến đầu tư và thúc đẩy hợp tác giữa thành phố Đà Nẵng và Singapore giai đoạn hai nghìn.
Chiều nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị công bố đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Sau hơn một năm chuẩn bị, đến nay đề án chính thức thực hiện, đầu tiên sẽ thí điểm tại quận 1 và 12. Đề án hướng tới việc đảm bảo môi trường sống thoải mái, tích cực, lành mạnh và an toàn cho người dân.
Đó là được trải nghiệm hệ thống vận tải hành khách công cộng chất lượng cao, xuyên suốt với vé điện tử liên thông.
Về y tế, bệnh án điện tử sẽ cho phép người dân truy cập bằng thiết bị điện thoại di động để xem, lưu trữ và chia sẻ với đội ngũ chăm sóc y tế.
Về an toàn thực phẩm, người dân sẽ dễ dàng tiếp cận các thông tin về cấp phép vệ sinh an toàn thực phẩm, từ đó đánh giá được các nguy cơ rủi ro về an toàn thực phẩm của các cơ sở kinh doanh thực phẩm trước khi lựa chọn sử dụng.
Trong công tác chống ngập, hệ thống cảnh báo và giám sát ứng dụng công nghệ thông tin sẽ giúp theo dõi và cung cấp các thông tin về dòng chảy và thực hiện cảnh báo khi xuất hiện các tổ hợp bất lợi.
Về an ninh trật tự, người dân và doanh nghiệp được sinh sống và làm việc trong môi trường an toàn, an ninh cao.
Đề án đô thị thông minh hướng đến 4 chủ thể chính của đô thị, gồm chính quyền, người dân, doanh nghiệp và các tổ chức xã hội.
Việc tương tác giữa người dân với chính quyền sẽ dễ dàng, doanh nghiệp sẽ có môi trường minh bạch, đơn giản, thuận tiện hoạt động và được cung cấp nhiều thông tin để có quyết định kinh doanh chính xác đối với các tổ chức xã hội.
Đô thị thông minh tạo ra kết nối phản hồi thông tin để họ tham gia một cách hiệu quả vào quá trình cung cấp các dịch vụ cho đô thị.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị chuyên đề kêu gọi đầu tư xử lý chất thải rắn bằng công nghệ đốt phát điện.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong tham dự hội nghị cùng các bộ ngành trung ương, lãnh đạo 18 tỉnh thành khu vực phía Nam cùng các nhà khoa học, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy tp hcm nguyễn thiện nhân ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm nguyễn thiện nhân ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm nguyễn thiện nhân ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm nguyễn thiện nhân ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm nguyễn thiện nhân ủy viên trung ương đảng chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm nguyễn thiện nhân ủ
Chất thải rắn được thải ra sẽ là 12.864 tấn mỗi ngày, chất thải nguy hại là 807 tấn mỗi ngày và chất thải rắn y tế sẽ là 50,5 tấn mỗi ngày.
Từ thực tiễn hiện nay, chính quyền thành phố sẽ tổ chức đấu thầu công khai nhằm lựa chọn các dự án xử lý chất thải rắn phù hợp cho thành phố trong thời gian tới.
Để kêu gọi đầu tư, thành phố sẽ có những chính sách hỗ trợ, ưu đãi đối với các doanh nghiệp ở lĩnh vực này.
Cụ thể sẽ có những ưu đãi về thuế thuê đất, giá mua, bán điện, có những chính sách về thuế nhập khẩu và thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hôm nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc mừng các vị linh mục giáo phẩm chức sắc chức việc tu sĩ và bà con giáo dân thuộc giáo phận Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ vui mừng khi được biết nhiều năm qua.
Đức Cha cùng các vị linh mục, giáo phẩm, chức sắc, chức việc và bà con giáo dân trong giáo phận luôn đoàn kết, thực hiện tốt chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, tích cực tham gia thực hiện hiệu quả nhiều phong trào thi đua yêu nước, đồng thời biểu dương và đánh giá cao các hoạt động từ thiện bác ái xã hội đang được tổ chức trong giáo phận.
Thay mặt giáo phận Long Xuyên, Đức cha Trần Xuân Tiếu, giám mục chính giáo phận Long Xuyên, bày tỏ lòng biết ơn đối với Đảng, Nhà nước, chính quyền tỉnh An Giang đã quan tâm tới đời sống tâm linh của đồng bào Công giáo.
Tạo điều kiện cho bà con tham gia các hoạt động tín ngưỡng của mình. Giáo phận Long Xuyên sẽ tiếp tục vận động bà con giáo dân đoàn kết thực hiện tốt chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Hôm nay tại Hải Dương, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức lễ meeting diễu hành hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS từ ngày 10 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12 và ngày Thế giới phòng chống AIDS ngày 1 tháng 12 năm 2017 với chủ đề.
Xét nghiệm HIV sớm hướng tới mục tiêu 90 90 90 vào năm 2020. Tham dự lễ meeting có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Năm 2017 là năm thứ 10 liên tiếp dịch HIV/AIDS ở Việt Nam giảm cả ba tiêu chí: giảm số người nhiễm mới HIV được phát hiện, giảm số người chuyển sang giai đoạn S và giảm số người tử vong do S.
Tuy nhiên, tình trạng lây nhiễm HIV vẫn tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Sau lễ meeting.
Các học sinh, sinh viên lực lượng vũ trang đã tham gia diễu hành nhằm huy động sự quan tâm tham gia của lãnh đạo các cấp, các ban ngành, đoàn thể, các tổ chức xã hội và các tầng lớp nhân dân đối với công tác phòng chống HIV/AIDS.
Nhân dịp này, Quỹ hỗ trợ người nhiễm HIV AIDS Bộ Y tế đã hỗ trợ 60 cháu đang điều trị tại Trung tâm phòng chống HIV AIDS Hải Dương, mỗi cháu 200.000 đồng. Đại diện nhiều tổ chức doanh nghiệp tặng quà cho các cháu nhỏ ở thành phố Hải Dương bị nhiễm và ảnh hưởng bởi HIV AIDS.
Việt Nam hiện có hơn 200.000 người nhiễm HIV còn sống và đến nay đã có hơn 90.000 người tử vong vì AIDS.
Việt Nam đứng thứ 5 trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương về số ca nhiễm HIV. Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá, trong gần 10 năm qua, Việt Nam đã dự phòng được cho hơn nửa triệu người mắc HIV và 150.000 người tránh khỏi tử vong vì HIV/AIDS.
Theo Bộ Y tế, đến hết năm 2018, tất cả các nguồn kinh phí hỗ trợ điều thuốc ARV và kinh phí.
Trong công tác phòng chống HIV/AIDS sẽ hết tài trợ. Điều này khiến việc phòng chống và truyền thông gặp nhiều khó khăn.
Bộ Y tế đã đưa vào danh mục thuốc bảo hiểm y tế. Bắt đầu từ năm 2019, người nhiễm HIV có thẻ bảo hiểm y tế hoàn toàn yên tâm điều trị.
Tuy nhiên hiện nay mới có khoảng hơn 30% người nhiễm HIV/AIDS có thẻ bảo hiểm y tế.
Nhằm tri ân và tưởng nhớ những chiến sĩ đã hy sinh tại hang 8.
Cô trên tuyến đường 20 Quyết Thắng, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ngày 26 tháng 11, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng tổ chức trọng thể lễ giỗ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày hy sinh các anh hùng liệt sĩ tại đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Cách đây 45 năm, tại tọa độ lửa này, khi B-52 của Mỹ tiến hành giải bom tuyến đường 20 Quyết Thắng.
Đội thanh niên xung phong đã chạy vào hang đá gần đó ẩn trú.
Một loạt bom giáng xuống đã khiến 5 chiến sĩ pháo binh hy sinh ngay tại cửa hang.
Ngay sau đó một tiếng nổ khủng khiếp vang lên, tảng đá khổng lồ đã sập xuống bịt kín miệng hang.
Trong đó có 8 thanh niên xung phong, gồm 4 nam và 4 nữ. Ngày 14 tháng 11 năm 72, tức là ngày mùng.

Quan tâm của Đảng, Nhà nước, đặc biệt là của tỉnh Quảng Bình cũng như vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã dành tình cảm.
Rồi vật chất để xây dựng khu tưởng niệm được trang trọng. Chúng tôi rất cảm ơn.
Để tưởng nhớ và tri ân đến những chiến sĩ đã anh dũng hy sinh tại hang Tám Cô.
Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã tổ chức trọng thể lễ giỗ, cầu siêu các anh hùng liệt sĩ.
Đây cũng là dịp để người dân, du khách trong và ngoài nước đến dâng hương tri ân.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc.
Thông qua lễ giỗ, cầu siêu và tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Tại hang Tám Cô và đường 20 Quyết Thắng.
Ban tổ chức mong muốn góp phần khơi dậy tinh thần yêu nước.
Và lòng tự hào dân tộc của lớp lớp thanh niên, thế hệ trẻ Việt Nam.
Lễ giỗ cầu siêu sẽ được tổ chức trong vòng 9 ngày.
Từ ngày 25 tháng 11 đến ngày bốn tháng mười hai.
Tức ngày 8 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10 năm Đinh Dậu.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp hơn 1.180 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho hai tỉnh Yên Bái và Hòa Bình.
Để hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Cụ thể, tỉnh Yên Bái được hỗ trợ hơn 46 tấn.
Tỉnh Hòa Bình được hỗ trợ hơn 1.140 tấn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh đảm bảo sử dụng số gạo kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trước đó, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp 2.000 tấn gạo.
từ nguồn dự trữ quốc gia cho các tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân chịu thiệt hại do mưa lũ.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có văn bản gửi đến chính phủ.
Hiện dự án Metro vẫn đang gặp khó khăn trong việc điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư.
Khi Quốc hội chưa có ý kiến.
còn theo kế hoạch vốn của dự án này trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Vẫn còn lại gần 4.800 tỷ đồng chưa giải ngân.
Để bảo đảm việc thanh toán cho các nhà thầu vào cuối năm nay.
Không làm ảnh hưởng đến tiến độ thi công của dự án.
Tp Hcm kiến nghị lên Thủ tướng Chính phủ.
Sớm thực hiện việc ứng vốn.
Với số tiền là số vốn theo kế hoạch vẫn chưa được giải ngân. Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế. Giới chức Iran cảnh báo nước này sẽ điều chỉnh phạm vi tầm bắn của tên lửa đạn đạo lên trên 2.000 km nếu Tehran cảm thấy bị đe dọa từ phía châu Âu. Cảnh báo trên được đưa ra sau khi Pháp kêu gọi Iran tiến hành cuộc đối thoại về chương trình tên lửa đạn đạo của nước này.
Đây là vấn đề tách biệt với thỏa thuận hạt nhân đạt được năm 2015.
Phó tư lệnh lực lượng vệ binh cách mạng Iran, tướng Hossein Salami cho biết.
Iran đã nhiều lần khẳng định chương trình tên lửa của nước này chỉ mang tính phòng vệ.
Và không phải là vấn đề đưa ra đàm phán.
Việc Iran giữ tầm bắn của tên lửa ở mức 2.000 km.
Không phải là vì lý do công nghệ.
Mà là do Tehran đang tuân theo một nguyên tắc chiến lược.
Tuy nhiên, nếu Iran cảm thấy sự đe dọa từ phía châu Âu, nước này sẽ điều chỉnh tầm bắn của tên lửa.
Hồi tháng trước, lực lượng vệ binh cách mạng Iran cũng khẳng định.
Tầm bắn 2.000 km là đủ để vươn tới phần lớn những mục tiêu của Mỹ trong khu vực.
Do đó Iran không có ý định gia tăng tầm bắn của tên lửa đạn đạo.
Hiện Iran là một trong những nước sở hữu chương trình tên lửa lớn nhất ở khu vực Trung Đông.
Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể cho phép văn phòng đại diện của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO tại thủ đô Washington.
Khôi phục hoạt động đầy đủ nếu đáp ứng các điều kiện cần thiết.
thông báo này vừa đưa ra vào tháng năm
Ngoại giao Mỹ đưa ra trong bối cảnh các phe phái chủ chốt của Palestine vừa đạt được thỏa thuận hòa giải quan trọng.
Hôm 18 tháng 11 vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ đề cập tới khả năng không gia hạn giấy phép hoạt động cho văn phòng đại diện PLO tại Washington.
Do cho rằng Palestine đã vi phạm một đạo luật của Mỹ khi kêu gọi đưa Israel ra xét xử tại tòa hình sự quốc tế.
Tuyên bố này đồng nghĩa với việc văn phòng đại diện của PLO sẽ bị đóng cửa. Tuy nhiên, sau đó.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump đã rút lại quyết định đóng cửa văn phòng này.
Và thay vào đó chỉ đơn thuần áp đặt các hạn chế trong vòng 90 ngày.
Theo thông báo mới của Bộ Ngoại giao Mỹ, nếu văn phòng PLO giới hạn hoạt động của mình trong khuôn khổ những hoạt động liên quan đến việc đạt được hòa bình lâu dài và toàn diện giữa người Israel và người Palestine. The U.S. State Department announced its decision to close the office late last week, citing a 2015 law placing conditions on the U.S. mission office.
Thì thời hạn 90 ngày sẽ được dỡ bỏ.
Và nếu Palestine tích cực thúc đẩy các cuộc đàm phán trực tiếp và có ý nghĩa với Israel.
Washington có thể dỡ bỏ những hạn chế đối với PLO cũng như văn phòng của tổ chức này tại Washington.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.